Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là thành phố vừa xuất hiện hai ổ dịch mới.
Phát sinh thuộc địa bàn quận 5 với hơn 100 ca dương tính được xác định.
Cụ thể, ổ dịch ở hẻm 93 Bạch Vân, phường 5, quận 5 ghi nhận 70 ca dương tính.
Bệnh nhân đầu tiên được phát hiện ngày 8 tháng 7 có liên quan chợ đầu mối Bình Điền.
Ngày 10 và 11 tháng 7, sau khi phong tỏa hẻm và lấy mẫu tầm soát trên 117 mẫu.
Cơ quan y tế phát hiện thêm 7 ca dương tính.
Ngày 2 tháng 8, người dân trong con hẻm này được lấy mẫu tầm soát lần 3 với 135 mẫu, phát hiện thêm 41 ca.
Ngày gần nhất ngày 8 tháng 8 ghi nhận thêm 9 ca dương tính trong khu phong tỏa.
Đối với ổ dịch hẻm 57 Trần Nhân Tôn, phường 9 quận 5, ghi nhận 36 ca dương tính.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 28 tháng 7 qua xét nghiệm tầm soát.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa toàn bộ con hẻm này và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ngay sau đó.
Xét nghiệm lần đầu vào ngày 29 tháng 7 có 165 mẫu, lần hai vào ngày 7 tháng 8 với 300 mẫu.
Đến ngày 8 tháng 8 thêm 34 ca dương tính.
Như vậy tính đến ngày 12 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh có 29 ổ dịch, tất cả đều được kiểm soát.